Qua gần 3 năm triển khai, dự án quản lý rừng bền vững và thương mại lâm sản, gọi tắt là RAFT 3.
Đã mang lại hiệu quả kinh tế, đang là hướng đi bền vững cho các doanh nghiệp và người trồng rừng ở Việt Nam.
Raft 3 được chính phủ Australia tài trợ thông qua ba nhà tài trợ nhỏ gồm WWF Việt Nam.
Recovery và Traffic có tổng ngân sách 188.000 đô la Australia.
Dự án được phối hợp thực hiện với Cục Hải quan, Hiệp hội Gỗ và các doanh nghiệp xuất khẩu chế biến gỗ.
Bước đầu tiên để kéo cộng đồng vào phát triển lâm nghiệp bền vững là nâng cao nhận thức về những lợi ích mà họ có thể có được khi tham gia vào chương trình dự án RAP 3.
Bước tiếp theo là nâng cao năng lực, khuyến khích sự tham gia, khích lệ về mặt kinh tế và lợi nhuận từ những sản phẩm rừng.
Bởi vì thị trường đã có sẵn và thị trường chấp nhận mua gỗ giá cao từ rừng được quản lý bền vững.
Người Việt Nam cần hướng đến tiêu thụ sản phẩm lâm nghiệp mang tính bền vững để phát động và hướng quốc gia đi theo con đường phát triển bền vững.
Đối với việc thúc đẩy quản lý rừng theo tiêu chuẩn quốc tế, dự án đã hỗ trợ kỹ thuật cho ba công ty thực hiện quản lý rừng bền vững.
Trong đó có hai công ty được cấp chứng chỉ Hội đồng Quản lý rừng FSC, giúp phân biệt các sản phẩm từ gỗ được sản xuất dưới một hệ thống quản lý rừng có trách nhiệm, đem lại các giá trị gia tăng.
Việc thực hiện thương mại gỗ hợp pháp, có trách nhiệm đã xây dựng được cẩm nang nhận dạng gỗ thuộc danh mục cấm.
Hỗ trợ các doanh nghiệp tạo thị trường nội địa về lâm sản, kết nối giữa người sản xuất, người bán và người mua.
Qua gần 3 năm triển khai, Rapba cũng đã giúp các doanh nghiệp có hướng đi đúng trong trồng, chế biến và xuất khẩu gỗ.
Hướng đến tham gia xuất khẩu lâm sản sang các thị trường khó tính như Mỹ, châu Âu, châu Á, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Từ hiệu quả của dự án quản lý rừng bền vững và thương mại lâm sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã gia hạn thực hiện đến hết tháng 8 năm 2018.